các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Để thuận lợi cho hoạt động của mình, Bình và Tường kinh doanh cầm đồ từ năm 2018 tới nay.
Lợi dụng vào sự thiếu hiểu biết của người dân vùng quê nghèo, hai đối tượng đã nhắm vào những con mồi là những tiểu thương kinh doanh buôn bán tại một số chợ trên địa bàn tỉnh Hương Sơn.
Công an huyện Hương Sơn đã xác minh số tiền mà đối tượng Bình và Tường cho các con nợ trên địa bàn vay là gần 155 triệu đồng. Trong thời gian qua, các đối tượng cho vay lãi nặng thực hiện núp bóng.
Dưới các hình thức kinh doanh dịch vụ cầm đồ, dịch vụ tài chính, quán karaoke. Trước thực trạng trên, Công an huyện Sơn cũng như đội điều tra tổng hợp đã tập trung đấu tranh mạnh các loại tội phạm này. Đối tượng hoạt động tín dụng đen thường sử dụng nhiều phương thức, thủ đoạn tinh vi, liều lĩnh để phạm tội.
Dẹp được tổ chức này thì tổ chức khác sẽ mọc lên.
Nó như vòi bạch tuộc không thể chặt đứt.
Các đối tượng thường viết giấy vay tiền, không ghi rõ lãi suất, kèm theo việc vay tiền là các hợp đồng thế chấp tài sản như mua bán nhà cửa, đất đai.
Vì thế nên việc đấu tranh với loại tội phạm này gây ra không ít khó khăn.
Các đối tượng hoạt động có tổ chức, tinh vi, có nhiều phương thức hoạt động nhằm che giấu hoạt động cho vay nặng lãi của mình.
Bằng các hợp đồng dân sự, việc thu tiền với lãi suất cao do nhu cầu vay tiền của người dân và tâm lý lo sợ các đối tượng trả thù.
Tiền không dám tố giác với cơ quan công an cũng như phối hợp với cơ quan công an trong quá trình giải quyết vụ án. Tín dụng đen đã giúp nhiều người, nhất là người nghèo, người không có tài sản thế chấp hoặc có nhu cầu cần gấp một khoản tiền nhưng không đủ điều kiện tiếp cận vốn ngân hàng.
Có thể giải quyết được khó khăn trước mắt về tài chính.
Tuy nhiên, về lâu dài.
Những hậu quả mà người vay phải gánh chịu thật khôn lường.
Anh Nguyễn Văn Thắng ở huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk đã vay của bà Trần Thị Thắm ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột với số tiền là 4 tỷ 400 triệu đồng.
Đến hạn trả nợ, anh Thắng chưa có tiền để trả.
Nhiều lần đòi không được nên bà Thắm đã thuê Đào Duy Thắng đi đòi nợ.
Các đối tượng ép anh Thắng lên ô tô, chở đi nhiều nơi.
Và cuối cùng đưa đến huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Tại đây, các đối tượng đe dọa sẽ đưa anh Thắng ra nước ngoài giết, bán thận, lấy 1 tỷ 500 triệu đồng.
Họ khống chế tôi đi lên tầng 2 nhà chị Thắm, yêu cầu tôi quỳ xuống.
Các đối tượng là thay nhau là chửi bới và đe dọa.
Lúc đó có đối tượng là.
Sau này tôi mới biết tên là.
Thắng thì lao tới đá với tôi một cái vào bụng.
Còn đối tượng Mẫn là chửi bới và dùng các lời lẽ đe dọa như là đưa qua Campuchia.
Hoặc là đưa qua nước ngoài để mà bán người hoặc là bán thận để lấy tiền.
Tôi đã kịp thời báo cáo lãnh đạo công an thành phố, tình hình lãnh đạo thành phố đã chỉ đạo.
Đội cảnh sát hình sự nhanh chóng sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Tiến hành xác minh làm rõ, đồng thời là.
Truy bắt các đối tượng để xử lý pháp luật.
Thì ngay trong đêm chúng tôi đã cử một tổ công tác xuống địa bàn huyện Đắk Min, tỉnh Đắk Nông.
Để áp sát cái vị trí của các đối tượng.
Thì chúng tôi đã đồng bộ triển khai, tiến hành áp sát, bắt giữ các đối tượng để giải cứu người bị hại.
Việc tiến hành giao dịch giữa các tổ chức tín dụng đen thường rất kín đáo giữa người cho vay và người đi vay.
Đều không muốn tiết lộ cho người khác biết.
Chỉ đến khi xuất hiện các hành vi đe dọa.
Khủng bố tinh thần, cưỡng đoạt tài sản hoặc đánh người gây thương tích, gây rối trật tự thì mới phát hiện xử lý.
Trong thời điểm dịch bệnh COVID-19, khó khăn về tài chính đã bủa vây, gõ cửa từng nhà từng người.
Có thể nói, đây là thời điểm vàng, là mảnh đất màu mỡ, tạo điều kiện cho tín dụng đen phát triển.
Bên cạnh đó, một số bộ phận người dân không biết được thủ đoạn hoạt động của các đối tượng cho vay.
Có biết nhưng vì nhu cầu cấp bách, cần có tiền để giải quyết nhu cầu cá nhân nên vẫn chấp nhận vay nợ.
Công an huyện Hương Sơn khuyến cáo đến người dân khi có nhu cầu vay vốn.
Chọn các cái tổ chức tín dụng để thực hiện vay vốn, không vay vốn ở các cái đối tượng hoạt động cho vay với lãi suất cao.
Tín dụng đen khiến nhiều người rơi vào cảnh khốn cùng.
Chính vì vậy, người dân cần hết sức tỉnh táo.
Để tránh tự mình sập bẫy, gây nguy hiểm cho bản thân, gia đình, gây mất an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Cùng với sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng, rất cần sự chung tay của các ban ngành, đoàn thể.
Đặc biệt là sự hợp tác, trách nhiệm của người dân trong công tác tố giác, đấu tranh, phòng chống tội phạm.
Phục vụ cho việc điều tra xử lý các đối tượng trước pháp luật.